Thưa quý vị và các bạn.
Hòa hợp, hòa giải dân tộc là một chủ trương chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Được nhân dân Việt Nam, bạn bè quốc tế công nhận.
Sự thực đó không một thế lực nào, thủ đoạn tuyên truyền nào có thể xuyên tạc, phủ nhận.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài.
Hòa hợp, hòa giải dân tộc, chủ trương chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Của tiến sĩ Cao Đức Thái. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Gần đây, chủ đề hòa hợp hòa giải dân tộc lại được những người tự xưng là bất đồng chính kiến.
Những người phản bội dân tộc cả ở trong và ngoài nước sới lên.
Nhằm kích động chống lại chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo cầm quyền của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Họ ra sức rêu rao rằng hòa hợp hòa giải dân tộc chỉ là cái bẫy của cộng sản.
Để thực hiện những mục tiêu nhất thời.
Không thể có hòa hợp hòa giải dân tộc nếu còn chế độ cộng sản.
Thậm chí họ còn lái khái niệm hòa hợp hòa giải dân tộc.
Sang hòa hợp với những người bất đồng.
Chính kiến.
Vậy vấn đề hòa hợp, hòa giải dân tộc bắt nguồn từ đâu?
Lực lượng chính trị nào đã gây ra mâu thuẫn bất đồng, chia cắt đất nước?
Đối với dân tộc Việt Nam.
Quan điểm, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước ta.
Về hòa hợp, hòa giải dân tộc như thế nào?
Trước năm 1945, với chính sách chia để trị.
Thực dân Pháp đã chia nước ta thành ba miền Bắc Kỳ, Trung Kỳ, Nam Kỳ.
cách bạn tháng tám năm một nghìn
Năm 1945, do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo.
Đã giành được độc lập cho dân tộc Việt Nam.
Nhưng với dã tâm cướp nước ta một lần nữa.
Thực dân Pháp đã gây ra cuộc chiến tranh xâm lược thêm 9 năm.
Sau những chiến thắng lớn ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
đặc biệt là chiến thắng điện biên phủ tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Thực dân Pháp buộc phải chấp nhận thất bại trên chiến trường.

Lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Nhưng tại hội nghị Geneva.
Thực dân Pháp và tay sai cùng với các thế lực chính trị nước ngoài.
Đã thúc ép các bên ký hiệp định.
Chính phủ ta đã chấp nhận lấy vĩ tuyến 17 làm ranh giới tạm thời.
Chia đất nước làm hai miền Nam, Bắc.
Theo quy định của Hiệp định Geneva.
Hai miền Nam Bắc sẽ tổng tuyển cử, thống nhất đất nước.
Nhưng lực lượng tay sai của thực dân Pháp.
Có sự giúp sức của đế quốc Mỹ.
đã phát triển đất nước
Đã phá hoại cuộc tổng tuyển cử.
Đây là nguyên nhân đất nước ta bị chia cắt lần thứ nhất.
Lần chia cắt thứ hai.
Cũng do đế quốc Mỹ và lực lượng tay sai thực hiện.
Với mong muốn giải phóng hoàn toàn đất nước.
Do đế quốc thống trị ở miền Nam.
đồng bào miền nam đã nổi dậy vào năm một nghìn chín trăm năm mươi năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Cuộc nổi dậy đã được quân dân ta ở miền Bắc.
Chi viện với tinh thần xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Cuộc kháng chiến lần thứ hai của dân tộc ta sau 17 năm.
Từ 1956 đến 1973 đã đi đến hồi kết.
Năm 1973, tại Hội nghị Paris, Pháp.
Chính phủ ta và Mặt trận Giải phóng Dân tộc miền Nam.
Đã ký Hiệp định Paris nhằm kết thúc chiến tranh.
Lập lại hòa bình, tiến tới thống nhất đất nước.
Theo Hiệp định Paris, lực lượng các bên phải ở yên các vị trí.
Nghĩa là một bộ phận lãnh thổ của chúng ta ở miền Nam.
Vẫn ở trong tay lực lượng phản động do đế quốc Mỹ chống lưng.
Ngay sau khi ngừng bắn, lực lượng tay sai của Mỹ đã cố tình tấn công lấn chiếm.
Mở rộng vùng cai trị của chúng, buộc quân dân miền Nam phải giáng trả.
Âm mưu của đế quốc Mỹ và bè lũ tay sai là chia cắt vĩnh viễn Việt Nam.
Nhằm ngăn chặn làn sóng đỏ xuống khu vực Đông Nam Á.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 của quân dân ta.
Đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh, giành thắng lợi hoàn toàn, đất nước được thống nhất.
Trong dịp này, đáng tiếc một số công chức làm việc cho chính quyền tay sai Sài Gòn.
Và người dân do bị tay sai tuyên truyền đã rời bỏ đất nước, di tản sinh sống ở nước ngoài.
Gần đây, do thiếu thông tin chân thực ở trong nước, do bị tuyên truyền xuyên tạc.
Nên đã có không ít người nhận thức sai lầm về chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước ta nói chung.
Về hòa hợp hòa giải dân tộc nói riêng, dẫn đến kỳ thị với chế độ xã hội và nhà nước ta.
Cứ gần đến các ngày lễ, Tết, các sự kiện chính trị quan trọng.
Nhất là dịp đất nước chúng ta kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4 hàng năm.
Thì những luận điệu xuyên tạc về chính sách hòa giải hòa hợp dân tộc của các thế lực thù địch lại rộ lên.
Với nhiều giọng điệu hằn học nhằm khơi dậy hằn thù, phủ nhận chính sách hòa hợp, hòa giải dân tộc của Đảng và Nhà nước ta.
Kích động kiều bào yêu nước về thăm quê, tham gia xây dựng phát triển đất nước trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế.
Để làm rõ hơn chính sách hòa hợp, hòa giải dân tộc của Đảng và nhà nước ta.
Đồng thời vạch mặt dã tâm của các thế lực thù địch chống đối xuyên tạc chính sách nhân văn đó.
Cần thấy rằng chính sách hòa hợp hòa giải dân tộc của Đảng và Nhà nước ta là có cơ sở lịch sử.
Chính trị và pháp lý vững chắc, được tổ chức thực hiện minh bạch, hiệu quả.
Các cương lĩnh của Đảng ta, từ Chánh cương vắn tắt ngày 3 tháng 2 năm một nghìn.
Đến cương lĩnh thông qua tại Đại hội 11 của Đảng năm hai nghìn mười ba.
Đều nhất quán xác định mục tiêu của Đảng Cộng sản Việt Nam là.
Giành lại độc lập dân tộc, chủ quyền quốc gia, toàn vẹn lãnh thổ và xây dựng chế độ xã hội do nhân dân làm chủ.
Mà ngày nay là chế độ xã hội xã hội chủ nghĩa do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo. Sinh thời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định nguyên tắc.
Độc lập dân tộc, chủ quyền quốc gia, thống nhất đất nước và sự toàn vẹn lãnh thổ của dân tộc ta.
Nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một, không ai có thể chia cắt được.
Đồng bào Nam Bộ là dân nước Việt Nam. Sông có thể cạn, núi có thể mòn, song chân lý đó không bao giờ thay đổi.
Các hiến pháp Việt Nam.
Từ hiến pháp đầu tiên năm.
1946 cho đến hiến pháp năm 2013 đang được thực thi hiện nay.
Đều quy định rõ ràng về chế độ chính trị, nhà nước và sự toàn vẹn lãnh thổ của dân tộc ta.
Điều 1 Hiến pháp năm 2013 quy định.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là một nước độc lập có chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Bao gồm đất liền, hải đảo, vùng biển và vùng trời.
Về những yếu tố chủ yếu của dân tộc đã được quy định tại điều 5.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là quốc gia thống nhất của các dân tộc cùng sinh sống trên đất nước Việt Nam.
Các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng và giúp nhau cùng phát triển, nghiêm cấm mọi hành vi kỳ thị, chia rẽ dân tộc.
Ngôn ngữ quốc gia là tiếng Việt.
Các dân tộc có quyền dùng tiếng nói chữ viết, giữ gìn bản sắc dân tộc, phát huy phong tục tập quán truyền thống và văn hóa tốt đẹp của mình.
Thể chế hóa hiến pháp năm 2013, nhiều đạo luật của nhà nước ta đã có chế tài nghiêm khắc với những tội danh xâm phạm an ninh quốc gia, tuyên truyền phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc.
Chẳng hạn, Điều 9 Luật Báo chí năm 2016 quy định các hành vi bị nghiêm cấm, trong đó có những hành vi đăng phát thông tin có nội dung.
Gây chia rẽ giữa các tầng lớp nhân dân, giữa nhân dân với chính quyền nhân dân, với lực lượng vũ trang nhân dân.
Gây hằn thù kỳ thị, chia rẽ, ly khai dân tộc, xâm phạm quyền bình đẳng trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Hiện nay, theo số liệu thống kê chưa đầy đủ, số kiều bào Việt Nam định cư ở nước ngoài lên đến trên 4,5 triệu người.
Thực hiện chính sách hòa hợp, hòa giải dân tộc trong những năm gần đây.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài đã triển khai nhiều hoạt động như.
Tổ chức hội nghị người Việt Nam ở nước ngoài toàn thế giới.
Trại hè Việt Nam dành cho thế hệ trẻ kiều bào.
Đoàn kiều bào tiêu biểu về thăm quân dân huyện đảo Trường Sa hàng năm, v.
Thông qua những chương trình mang tính thực tế, nhiều cá nhân kiều bào trước kia còn nặng định kiến, nay đã thay đổi nhận thức.
Chính kiến và có những đóng góp thiết thực cho quê hương, đất nước.
Ngày 26 tháng 1 năm 2019.
Tại trụ sở Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã diễn ra buổi gặp mặt 100 kiều bào tiêu biểu.
Từ 34 quốc gia về nước đón Tết cổ truyền và tham dự chương trình Xuân quê hương năm 2019.
Tại cuộc gặp mặt, thay mặt Đảng và Nhà nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đánh giá cao sự đóng góp của kiều bào ta ở nước ngoài.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí nói.
Kiều bào ta không chỉ tham gia phát triển kinh tế xã hội mà còn hưởng ứng các cuộc vận động cứu trợ.
Giúp đỡ đồng bào trong nước khắc phục hậu quả thiên tai cũng như hỗ trợ các chương trình vì người nghèo.
Tại buổi gặp mặt, bà con kiều bào đều bày tỏ vui mừng trước sự thay đổi phát triển của đất nước.
Sự quan tâm ngày càng sâu sắc của Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đối với cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống và làm việc học tập ở nước ngoài.
Bà con kiều bào cũng thể hiện niềm vui được về đón xuân Kỷ Hợi.
Bày tỏ nguyện vọng được đóng góp công sức trí tuệ vào công cuộc xây dựng đất nước.
Một số kiều bào mong muốn Đảng và Nhà nước tiếp tục hỗ trợ bà con kiều bào giải quyết vấn đề địa vị pháp lý như.
Vấn đề cấp quốc tịch Việt Nam, cấp visa dài hạn, quan tâm giúp đỡ đến việc dạy học tiếng Việt.
Giữ gìn, phát huy bản sắc truyền thống văn hóa dân tộc của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Tạo điều kiện thuận lợi cho kiều bào về đầu tư tại quê hương, v v.
Thực tế trên được các phương tiện thông tin truyền thông trong và ngoài nước đưa tin công khai, không thể xuyên tạc.
Hòa hợp, hòa giải dân tộc là một chủ trương chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Trong đó khẳng định rõ lấy lợi ích quốc gia dân tộc làm điểm tương đồng.
Chủ động mở rộng quan hệ với tất cả kiều bào ta định cư ở nước ngoài, không phân biệt ý thức hệ.
Lịch sử cá nhân, kể cả đối với những người còn định kiến, mặc cảm với chế độ xã hội.
Nhà nước ta tạo điều kiện cho mọi người.
Kể cả những người từng làm việc trong chế độ cũ, có nhiều tội ác với nhân dân.
Được về thăm, đóng góp để xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh, tiến bộ.
Thiết nghĩ, lòng yêu nước được đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Là quyền và nghĩa vụ của người Việt Nam ở bất cứ đâu.
Quyền và nghĩa vụ này luôn được Đảng, Nhà nước trân trọng và bảo đảm.
Và như thế, những luận điệu xuyên tạc chính sách hòa hợp.
Hòa giải dân tộc của Đảng và nhà nước ta không lừa gạt được ai.
Và nhất định bị phủ nhận bởi thực tiễn sinh động về hòa giải.
Hòa hợp dân tộc trên đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Hòa hợp hòa giải dân tộc.
Chủ trương chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta của tiến sĩ Cao Đức Thái.
Bài đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.